Sau thời gian hoạt động xuất nhập khẩu bị chững lại vì dịch COVID-19, nhờ sự nỗ lực của các ngành chức năng của hai tỉnh Lào Cai, Việt Nam và Vân Nam Trung Quốc.
Thời gian gần đây, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa đã bắt đầu tăng trở lại với nhiều điểm sáng.
Số lượng hàng hóa bị ùn ứ đã giảm đi đáng kể, trung bình mỗi ngày có gần 400 xe xuất nhập khẩu.
Trung bình mỗi ngày có hơn 130 xe xuất cảnh tại cửa khẩu đường bộ số 2 Kim Thành, tăng 40 xe so với trước đó.
Để có được kết quả trên thì lực lượng chức năng hai bên Việt Nam và Trung Quốc đã chung tay tháo gỡ khó khăn, đẩy nhanh thông quan hàng hóa.
Hai bên thường xuyên trao đổi, chia sẻ thông tin, giải quyết các vướng mắc về thủ tục thông quan, phân luồng nông sản xuất khẩu.
Phương tiện và nhân lực bốc xếp hàng hóa nhờ đó rút ngắn được thời gian, tăng năng lực thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu.